Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng mục tiêu thì không khó để đạt được.
Tuy nhiên, làm thế nào để có 1 triệu doanh nghiệp hoạt động hiệu quả lại là một bài toán khó.
Khi mà khu vực kinh tế tư nhân vẫn được đánh giá là thiếu nội lực.
Vì thế, để tạo đà đẩy mạnh khu vực kinh tế tư nhân phát triển.
Cần thiết phải có sự trợ lực mạnh mẽ từ chính phủ.
Chương trình Kinh tế và Dự báo ngày hôm nay sẽ đề cập đến vấn đề này.
Nhìn lại chặng đường 30 năm thực hiện đường lối đổi mới.
Có thể thấy rất rõ những đóng góp tích cực của kinh tế tư nhân.
Đối với phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Bao gồm góp phần giải quyết công ăn việc làm cho người lao động.
Huy động các nguồn vốn trong nhân dân, trong xã hội và hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế và đóng góp ngày càng nhiều cho ngân sách nhà nước.
Tạo môi trường kinh doanh, thúc đẩy phát triển thể chế kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và góp phần đẩy nhanh tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Số liệu thống kê của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
Hiện nay tại Việt Nam có khoảng hơn 500.000 doanh nghiệp.
Trong đó khu vực kinh tế tư nhân chiếm gần 90% số doanh nghiệp của cả nước.
Trong giai đoạn 2006-2015, so với khu vực kinh tế nhà nước và khu vực có vốn đầu tư nước ngoài.
Thì khu vực kinh tế tư nhân đóng góp hơn 40% GDP cả nước, 30%
Giá trị tổng sản lượng công nghiệp.
Gần 80% tổng mức lưu chuyển hàng hóa bán lẻ và dịch vụ.
Tổng lượng hàng hóa và 100% giá trị sản lượng hàng hóa vận chuyển.
Khu vực kinh tế tư nhân nó phát triển về số lượng thì nó có.
Nhưng mà chất lượng của nó thì nó kém.
Do quy mô rồi thì là nguồn vốn, khoa học công nghệ, tay nghề của người lao động.
Nó đều là không tương xứng với cái vị trí của khu vực dân, người ta gọi là dân doanh.
Cho nên là trong thời gian tới đây nó phải được phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Và thậm chí là nó rất mạnh mẽ là bởi vì trong nền kinh tế thị trường ấy, thì đa sở hữu.
Nhưng mà cái sở hữu tư nhân nó là rất quan trọng.
Đặc biệt, khu vực kinh tế tư nhân thu hút khoảng 51% lực lượng lao động cả nước.
Và tạo khoảng 1,2 triệu việc làm cho người lao động mỗi năm.
Điều đó chứng tỏ vai trò quan trọng, không thể thiếu của kinh tế tư nhân.
Trong nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa ở nước ta hiện nay.
Vì vậy kinh tế tư nhân.
Không những được xác định là một trong những động lực của nền kinh tế.
Như đã khẳng định ở nghị quyết Đại hội 11.
Mà còn là động lực quan trọng của nền kinh tế nước ta hiện nay.
Của khu vực kinh tế tư nhân, mới đây Chính phủ đã ban hành nghị quyết 35.
Về hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp đến năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó nội dung quan trọng nhất là mục tiêu phát triển lên.
Một triệu doanh nghiệp. Đáng chú ý hơn nữa, nghị quyết còn thể hiện kỳ vọng.
Sẽ có những doanh nghiệp lớn và mạnh, trong đó khu vực kinh tế tư nhân.
Đóng góp khoảng một nửa GDP và tổng vốn đầu tư toàn xã hội.
Năng suất lao động tăng khoảng 5% một năm và hàng năm là 30 35% doanh nghiệp Việt Nam.
Có hoạt động đổi mới sáng tạo cũng cho thấy quyết tâm không nhỏ từ chính phủ.
Phân tích từ thực tế cho thấy, để có được 1 triệu doanh nghiệp với dân số.
Và điều kiện của Việt Nam thì số doanh nghiệp mục tiêu đó không phải là lớn.
Nhưng rõ ràng là một thách thức không nhỏ khi lượng doanh nghiệp ra đời.
Với số lượng chết đi luôn song hành với nhau.
Chẳng hạn như năm 2013, theo số liệu Tổng cục Thống kê công bố.
Tổng số doanh nghiệp đăng ký thành lập mới là gần 77 doanh nghiệp.
Trong khi số doanh nghiệp gặp khó khăn phải giải thể hoặc ngừng hoạt động gần 61 doanh nghiệp.
Năm 2014 thậm chí còn bi đát hơn, trong số gần 75.000 doanh nghiệp thành lập mới.
Thì có đến gần 68 doanh nghiệp phải giải thể hoặc ngừng hoạt động.
Với cái chỉ tiêu gọi là trong 5 năm tới sẽ có 500.000 doanh nghiệp đến 1 triệu doanh nghiệp.
Mặc dù là năm nay là số doanh nghiệp mới thành lập ra được 100.000 cái là cũng là một cái nhân tố tốt.
Nhưng mà vấn đề đặt ra là cái môi trường kinh doanh và những điều kiện kinh doanh bây giờ nó khó khăn.
Cho nên làm cho cái số doanh nghiệp tạm thời dừng hoạt động.
Và trong đó có một số doanh nghiệp phải giải thể.
Thì đồng thời cũng có một số doanh nghiệp khác nó lại quay lại thị trường. Thế nhưng mà số lượng.
Nó chưa nhiều thì chúng ta mà tốc độ giải thể nó đến 20% thì nó là một con số rất là lớn.
Cho nên theo chúng tôi là tới đây phải tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư.
Mục tiêu đến 2020 thì chúng ta phấn đấu là đến được 1 triệu doanh nghiệp.
Tuy nhiên để mà đạt được cái con số này thì tôi nghĩ đây cũng không phải là dễ dàng gì.
Đặc biệt là trong cái bối cảnh điều kiện kinh tế hiện nay đang cũng có rất nhiều khó khăn.
Kể cả từ cái tác động từ nền kinh tế thế giới có sự suy giảm.
Cũng như là những cái sự phát triển nó chưa có một cái động lực mạnh mẽ hơn để chúng ta đạt được con số đó.
Tuy nhiên rằng là chúng ta thì vẫn là kỳ vọng là chúng ta sẽ cố gắng là phấn đấu đạt được cái con số 1 triệu này.
Thế thì đòi hỏi cái sự nỗ lực cố gắng rất là lớn của chính phủ.
Với khoảng 500.000 doanh nghiệp như hiện nay và để đạt được mục tiêu 1 triệu doanh nghiệp vào năm 2020.
Thì mỗi năm số doanh nghiệp thành lập mới phải đủ.
và đạt được mục tiêu một triệu doanh nghiệp vào năm hai nghìn hai mươi
các doanh nghiệp chết đi để có khoảng một trăm linh doanh nghiệp
Đây là lý do mà Nghị quyết 35 có nhiều điểm rất siết đối với các cơ quan nhà nước.
Cả ở trung ương và địa phương.
Theo đó, các cơ chế hỗ trợ doanh nghiệp sẽ được luật hóa.
Đi kèm là tổ chức các mô hình hỗ trợ doanh nghiệp thông qua phát triển mới.
Cấp vốn, hậu thuẫn về đơn giản hóa và giảm chi phí hành chính.
Kinh tế tư nhân của chúng ta mặc dù phát triển rất nhanh về số lượng.
Nhưng mà hiện nay nguồn lực để mà phát triển của kinh tế tư nhân rất thấp.
Chúng ta thấy là 9 tháng đầu năm có đến 80.000 doanh nghiệp ra đời.
Nhưng mà trung bình mỗi doanh nghiệp chỉ là 7,5 tỷ đồng Việt Nam thôi.
Có thể nói là con số rất là khiêm tốn so với các nước.
Và cái nguồn lực này mà cả yếu như vậy, nếu mà không có hỗ.
hỗ trợ từ nhà nước hỗ trợ từ nhà nước
Hỗ trợ từ các nguồn tín dụng thì không thể phát triển được.
Trên thực tế, quyết tâm và sự ráo riết thực hiện mục tiêu từ chính phủ là rất quan trọng.
Để tạo động lực phát triển khu vực kinh tế tư nhân.
Tuy nhiên, chất lượng và nội lực của khu vực kinh tế này mới là câu chuyện cần quan tâm hơn.
Làm thế nào để có 1 triệu doanh nghiệp hoạt động hiệu quả mới là bài toán cần nhiều nỗ lực từ chính phủ.
Khi mà hiện nay dù đang có sức vươn mạnh mẽ.
Song quy mô và nội lực của doanh nghiệp tư nhân Việt Nam đa phần còn nhỏ và yếu.
Năng lực cạnh tranh thấp, sản phẩm chất lượng chưa cao, năng lực quản trị còn nhiều hạn chế.
Do vậy, để trở thành động lực quan trọng của nền kinh tế như trong dự thảo văn kiện đã đề ra.
Ngoài sự nỗ lực của bản thân doanh nghiệp, kinh tế tư nhân cũng rất cần mở ra nhiều cơ hội.
Được cạnh tranh công bằng và nhận được nhiều sự hỗ trợ của nhà nước.
Trong đó cần đổi mới thể chế kinh tế, tháo gỡ những khó khăn, tạo động lực để kinh tế tư nhân phát triển.
Cái thể chế chúng ta đối với kinh tế tư nhân tôi thì không nghĩ như là nhiều người.
Cho đến cái nghị luật doanh nghiệp, luật đầu tư năm 2014 thì phải nói là nhiều cái thể chế đã được cởi trói.
Chính sách phát triển kinh tế tư nhân tương đối rõ, nhưng mà việc thực thi thể chế là cái ách tắc lớn nhất.
Chính phủ sắp tới có những cái biện pháp mới để trình ra Quốc hội để khuyến khích các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhưng đồng thời tôi nghĩ là cũng phải khuyến khích cả các doanh nghiệp tư nhân quy mô lớn.
Để có thể dẫn dắt thị trường và làm.
Cầu nối giữa nông dân, giữa kinh tế trong nước với lại toàn bộ thị trường thì mới là đảm bảo sự phát triển nó tốt được.
Cái vấn đề mà lớn nhất hiện nay đó là cái công tác gọi là mang tính quản lý nhà nước.
Trong cái khâu gọi là cải cách hành chính của nhà nước để tạo điều kiện một cách gọi là thực sự mạnh mẽ hơn.
Thì khu vực kinh tế tư nhân sẽ có cái gọi là điều kiện phát triển và dỡ bỏ được những cái rào cản mà trong nhiều năm qua đang tồn tại.
Văn kiện Đại hội 12 cũng nêu rõ, tạo mọi điều kiện thuận lợi phát triển mạnh doanh nghiệp tư nhân.
Để tạo động lực nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Cùng với đó là nghị quyết 19, nghị quyết 35 và dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đang được đưa ra thảo luận.
Hy vọng sẽ tạo ra môi trường cởi mở hơn cho doanh nghiệp tư nhân.
Nhằm tạo điều kiện thúc đẩy kinh tế tư nhân phát triển cùng với nghị quyết 19, nghị quyết 35.
Mới đây, dự thảo luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa đã được đưa ra thảo luận.
Luật này được kỳ vọng sẽ tạo nên khung pháp lý và là công cụ quan trọng thúc đẩy cộng đồng doanh nghiệp nhỏ và vừa phát triển.
Tìm hiểu kỹ hơn và góp ý về doanh nghiệp đối với dự thảo luật này.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Mạc Quốc Anh.
Tổng thư ký Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Thưa ông, mặc dù được xác định là động lực để phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, trên thực tế cho thấy là quy mô và nội lực của doanh nghiệp tư nhân Việt Nam đa phần thì nhỏ yếu và năng lực cạnh tranh thì còn thấp.
Vậy thì theo ông, những khó khăn cần phải tháo gỡ đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam là gì?
Một là các cái liên quan đến khoa học công nghệ là chúng ta vẫn còn tăng tương đối lạc hậu.
Ít có những cái sự chuyển biến, đổi mới, sáng tạo về mẫu mã, về sản phẩm để tăng cái sức cạnh tranh tại thị trường Việt Nam.
Cũng như chúng ta hội nhập.
Cách thành công. Cái khó khăn nữa là liên quan đến cái nguồn vốn.
Nguồn vốn hiện nay thì chúng ta có nhiều các kênh dẫn vốn nhưng sự hấp thụ của các doanh nghiệp hết sức là yếu.
Mặt bằng lãi suất thì chúng ta đã giảm so với nhiều những năm trước.
Nhưng mà lãi suất vẫn đang ở mức tương đối là cao so với các nước cùng thị trường.
Các nước ở trong khu vực hoặc những các nước trên thế giới.
Một phần nữa là các cái chính sách rồi các cái môi trường về kinh doanh của chúng ta đã có nhiều chuyển biến tích cực.

Nghị quyết 35 đã ra đời trong thời gian vừa qua.
Nhằm cải thiện môi trường kinh doanh để giúp các cái doanh nghiệp, đặc biệt các hộ kinh doanh.
Để họ vấn đề về liên quan đến mở doanh nghiệp cũng như điều hành doanh nghiệp một cách thuận lợi.
Nhưng còn rất nhiều khó khăn trong vấn đề cải thiện môi trường kinh doanh.
Liên quan đến việc các cấp cơ sở, các cấp tỉnh thành.
Liên quan đến việc chúng ta đối dẫn hoặc là thực hiện các chính sách gây nhiều các cản trở cho khối doanh nghiệp.
các khó khăn nữa thì chúng ta có nhiều các kênh dẫn vốn
Các cái mặt bằng về sản xuất kinh doanh, mặt bằng mở rộng hoạt động kinh doanh của chúng ta.
Đang ở cái mức thuê cũng tương đối là cao, các mức áp thuế cũng tương đối không phải thuận tiện.
Rồi công bố về mặt thông tin, về mặt chính sách, về mặt các cái phạm vi hoạt động sản xuất kinh doanh của chúng ta.
Hiện nay vẫn chưa được rộng rãi và minh bạch.
Nó cũng là một gây cản trở cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đối với hộ kinh doanh và những doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Hoặc những doanh nghiệp siêu nhỏ.
Thưa ông, mặc dù mới đang là một dự thảo được đưa ra để thảo luận.
Tuy nhiên, luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ đang được kỳ vọng là sẽ tạo ra một khuôn khổ pháp lý.
Cũng như là công cụ quan trọng để thúc đẩy cộng đồng doanh nghiệp vừa và nhỏ phát triển.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về những hỗ trợ về pháp lý và mà luật này có thể mang lại cho các doanh nghiệp?
Chúng tôi đánh giá cái việc mà cái luật hỗ trợ cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa nếu mà.
Thông qua thì giúp cho các doanh nghiệp được cải thiện trong nhiều các lĩnh vực.
Đặc biệt là liên quan đến đổi mới khoa học công nghệ.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp liên quan đến công nghệ về đào tạo.
Về xử lý, về mặt quản trị của các doanh nghiệp.
Đặc biệt là tập trung vào các nguồn dẫn vốn.
Giúp cho các doanh nghiệp có một cái thu hút vốn được mặt bằng lãi suất nó phù hợp.
Một phần nữa chúng tôi nghĩ là cái việc mà các luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ vừa ra đời.
Thì giúp về vấn đề về cải thiện các môi trường kinh doanh.
Đặc biệt từ cấp tỉnh thành, các cấp chính quyền cấp cơ sở.
Bởi vì đó là một cái đội ngũ để giúp cho các doanh nghiệp.
Để có nhiều các cái cải thiện môi trường kinh doanh một cách thuận lợi.
Liên quan đến việc các hồ sơ liên quan đến dự án về mặt đầu tư.
Để cho các doanh nghiệp có thể mạnh dạn đầu tư hoạt động sản xuất kinh doanh.
Một phần nữa khi mà luật ra đời.
Thì có nhiều các cái doanh nghiệp, đặc biệt có doanh nghiệp khởi nghiệp.
Các lực lượng doanh nghiệp trẻ sẽ mạnh dạn hơn trong vấn đề để lập các doanh nghiệp.
Nghị quyết 35 đã đề ra mục tiêu là đạt 1 triệu doanh nghiệp cho đến năm 2020.
Như vậy thì với vai trò là hiệp hội.
Thì ông có thể đưa ra giải pháp gì để có thể gỡ khó và tạo điều kiện?
Cho doanh nghiệp vừa và nhỏ phát triển hướng tới không chỉ đạt được mục tiêu về số lượng.
Mà chúng ta sẽ còn có 1 triệu doanh nghiệp hoạt động có hiệu quả tới năm 2025.
Vấn đề nữa là liên quan đến các chính sách về đất đai.
Thì chúng ta phải có nhiều các chính sách.
Về giảm thuế đất đai để giúp cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Có cái mặt bằng về thuê và các loại phí để giảm.
Hoặc các những liên quan đến cái phí đường bộ.
Hiện nay phí đường bộ chúng ta tương đối là cao.
Thì những đó nó liên quan đến chi phí về vận tải.
Chi phí về logistics.
Thì các cái giải pháp chúng ta phải mang tính một đồng bộ.
Một phần nữa là các liên quan lớn nữa là vấn đề về vốn.
Vốn hiện nay thì ngoài cái việc mà chúng ta đưa các doanh nghiệp.
Vay các cái vốn nguồn quỹ, quỹ đổi mới hoặc công nghệ quốc gia.
Hoặc các nguồn quỹ liên quan đến thị trường chứng khoán.
Thì chúng ta phải có một cách đầu tư bài bản.
Hoặc các ngân hàng.
Thì chúng ta phải có một cái phương án kinh doanh khả thi.
Nếu các doanh nghiệp nào mà tín chấp.
Mà uy tín.
Thì chúng ta cũng nên có nguồn vốn dẫn.
Để làm sao cái mặt bằng lãi suất của chúng ta.
Được ổn định trong thời gian vừa qua.
Để thúc đẩy kinh tế tư nhân phát triển.
Trong điều kiện nước ta đã và đang hội nhập.
Ngày càng sâu rộng với khu vực và quốc tế.
Đại hội 12 của Đảng đã đề ra chủ trương.
Hoàn thiện cơ chế, chính sách khuyến khích.
Tạo thuận lợi phát triển mạnh kinh tế tư nhân.
Ở hầu hết các ngành và lĩnh vực kinh tế.
Trong đó chú trọng hoàn thiện chính sách.
Hỗ trợ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đồng thời khuyến khích hình thành.
Các tập đoàn kinh tế tư nhân đa sở hữu.
Và tư nhân góp vốn vào các tập đoàn kinh tế nhà nước.
Đây là một cú hích.
Để khu vực kinh tế tư nhân phát triển.
Nhưng đây cũng là vấn đề cần được.
Từng cấp, từng ngành, từng địa phương.
Và hơn hết là từng doanh nghiệp nhận thức.
Một cách đầy đủ.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã theo dõi chương trình Kinh tế và Dự báo.
Của truyền hình nhân dân.
Xin được cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.